Cùng thời điểm đó, tại bán kết giải vô địch bóng bàn thế giới đang diễn ra tại Thụy Điển, đội tuyển bóng bàn nữ của Triều Tiên và Hàn Quốc đã kết hợp thành một đội chung.
Lần gần nhất họ làm điều này đã cách đây 27 năm.
Còn tại khu vực biên giới, tất cả hệ thống loa tuyên truyền mà hai bên hướng về nhau trong 55 năm qua đã được dỡ bỏ.
Dù tiến trình hợp nhất hai miền vẫn là một chặng đường dài, đó có thể được coi là những biểu tượng của nỗ lực thúc đẩy hòa giải và thống nhất từ cả hai phía.
Ngay cả với chủ đề nóng nhất vào lúc này là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên cũng đang có những chuyển biến tích cực bằng lời cam kết của chính nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Nhưng theo giới phân tích, tính chất đặc biệt của các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên khiến cho đây không phải chỉ là việc nội bộ của hai miền.
Và vẫn còn nhiều phép thử nữa cần được kiểm chứng.
Ý tưởng phi hạt nhân hóa vẫn là một chặng đường dài.
Dù đang có những bước khởi đầu nghiêm túc, khái niệm về phi hạt nhân hóa cũng đang chờ được làm rõ từ cả phía Triều Tiên.
Và các nước phương Tây trước khi có những thảo luận thực tế về chủ đề này.
Sau những cử chỉ ngoại giao thiện chí sẽ là những cuộc đối thoại thẳng thắn để gia tăng sự hiểu biết và tin cậy thực chất.
Đó là lý do mà cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều đang được gấp rút chuẩn bị và đáng được chờ đợi.
Trả lời phỏng vấn báo chí ở thủ đô Washington hôm giữa tuần, Tổng thống Mỹ Donald Trump tiết lộ.
Đang có những cuộc đàm phán rất quan trọng với Triều Tiên và có thể chờ đợi rất nhiều điều tốt đẹp sẽ diễn ra.
Hội nghị thượng đỉnh lịch sử với nhà lãnh đạo Triều Tiên có thể diễn ra ngay trong tháng 5 này. Rõ ràng là đang có một bầu không khí đầy thân thiện trên bán đảo Triều Tiên, nhưng không phải là thừa.
Có những sự thận trọng khi nhìn vào lịch sử. Đã có khá nhiều thỏa thuận hòa bình hay các cuộc gặp gỡ để tháo gỡ mỗi khi tình trạng bên miệng hố chiến tranh xảy ra trên bán đảo này, mà tồi tệ nhất chính là cuộc khủng hoảng hạt nhân. 이것은 우리 원자력 분야의 과학자 기술자들이 연구로 설립. Cuộc khủng hoảng đầu tiên nổ ra vào những năm 1994 khi Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA phát hiện dấu hiệu phát triển hạt nhân của Triều Tiên. 조선공업 출신입니다.
Thỏa thuận hiệp định khung sau đó được ký kết và với những nỗ lực của cựu Tổng thống Mỹ Jimmy Carter.
Đã xoa dịu tình hình, nhưng vẫn còn rất nhiều bất đồng giữa các bên.
Năm 2001, chính quyền George Bush đưa Triều Tiên vào danh sách trục ma quỷ.
Gián tiếp kích động nước này rời bỏ hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân vào năm 2003.
Cuộc đàm phán sáu bên vào năm 2005 đưa ra được bản tuyên bố nguyên tắc.
Làm dấy lên những niềm hy vọng, nhưng sau đó cũng bị rơi vào quên lãng.
Kể từ đó, bất chấp những cấm vận, Triều Tiên tiến hành 6 cuộc thử hạt nhân.
Cho đến khi họ tuyên bố đã chính thức gia nhập nhóm cường quốc hạt nhân.
Họ đã hoàn toàn làm chủ chu trình nhiên liệu hạt nhân.
Tự chủ hoàn toàn về công nghệ sản xuất và thu nhỏ đầu đạn.
Cùng việc sở hữu hai phương thức tấn công hạt nhân quan trọng là phóng tên lửa từ tàu ngầm SLBM.
Và phóng tên lửa đạn đạo tầm xa ICBM.
Thưa nhà báo Nguyễn Đăng Phát, dù muốn hay không thì vào lúc này.
các nước phương tiện tấn công hạt nhân
Cũng đang phải thừa nhận một thực tế rằng là Triều Tiên.
Đang sở hữu những công cụ có tính răn đe rất mạnh, ví dụ như là vũ khí hạt nhân.
Và điều đó đang khiến cho bán đảo Triều Tiên đã có một cái trạng thái và tạm gọi là cân bằng mới.
Và đây cũng là động lực để khiến cho các nước cần phải nhận thức rằng đây là hơn lúc nào hết.
Là một cái thời điểm để có thể ngồi lại tháo gỡ những sự xung đột, những căng thẳng.
Để hướng tới sự hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Nhà báo nghĩ thế nào về điều này?
Theo tôi thì có thể nói là đã có một tình thế mới, một cái tình hình mới.
Còn tình hình ấy có cân bằng hay không? Ở đây ý nói đến cân bằng giữa Nam và Bắc Triều Tiên.
Hàn Quốc và Triều Tiên ấy, thì chúng ta cũng phải tính thêm.
Ở cái vị thế mới vào lúc này của Triều Tiên, họ đã có rất nhiều những cái sự chủ động dựa trên nền tảng.
Rằng là họ đã có những cái sự phát triển rất mạnh về sự tự chủ về.
Công nghệ quốc phòng thì có cho phép họ đưa ra những cái đề ra những cái mục tiêu chiến lược nào?
Khi ngồi vào các cuộc đàm phán hòa bình đã và đang và sẽ tiếp tục diễn ra sắp tới?
Theo tôi thì nhà lãnh đạo Triều Tiên và đất nước của ông đã đạt được nhiều mục tiêu cho đến nay.
Tôi lấy ví dụ sắp tới đây có thể là có cuộc đối thoại giữa Tổng thống Mỹ và nhà lãnh đạo Triều Tiên. Thì.
Từ trước giờ thì gần như những cái khả năng đối thoại trực tiếp song phương giữa Mỹ và Triều Tiên gần như bị bác bỏ.
nhưng sắp tới đây có thể diễn ra cuộc đối thoại
Cuộc đối thoại này gần như đã chắc chắn và có thể là diễn ra ở Bàn Môn Điếm.
Và ngoài ra còn nhiều cuộc đối thoại nữa như chúng ta vừa đề cập.
Thì theo tôi, cái thế của Triều Tiên, cái mục tiêu của Triều Tiên cho đến nay họ đã đạt được rất nhiều.
Như tôi vừa nói là tiếng nói của họ đã được lắng nghe, nguyện vọng của họ đã được ghi nhận.
Rất nhiều điều đáng ghi nhận, nhưng có một trong những điều đáng ghi nhận là thời gian vừa qua bị cấm vận.
Bị phong tỏa, bị trừng phạt như thế.
Họ vẫn phát triển được ở nhiều lĩnh vực.
Và hiện nay về mặt ngoại giao là đạt được những cái.
Kết quả rất lớn.
Theo tôi đấy là một cái yếu tố mà có thể nói rất chiến lược Triều Tiên đã đạt được.
Cuộc gặp thượng đỉnh tuần trước có tính chất là như là một dạng phá băng.
Thì bây giờ là họ sẽ giúp họ phá thế cô lập.
Rồi mang lại những cái sự cởi mở hơn, mở cửa hơn nữa trong cái việc hội nhập với thế giới.
Nói về các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên thì nhiều người xoay quanh các cái chủ đề như là phi hạt nhân hóa.
Hay là thỏa thuận hòa bình liên triều.
Vấn đề việc quân đội Mỹ ở Hàn Quốc cùng với những cái sự thỏa thuận về kinh tế.
Đặc biệt là các lệnh trừng phạt đối với Triều Tiên về mặt kinh tế.
Thì với những gì đang diễn ra thì theo nhà báo có triển vọng nào đối với các cái vấn đề này?
Những cái vấn đề nào sẽ được ưu tiên xử lý?
Theo tôi thì vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Phi hạt nhân hóa không chỉ phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Mà trên bán đảo Triều Tiên là một vấn đề có lẽ được cả hai miền Triều Tiên và dư luận quan tâm nhất.
Và tới đây.
Theo tôi nghĩ là thu hút rất nhiều nỗ lực của cả hai miền Triều Tiên cũng như các cái đối tác bên ngoài.
Bởi vì nó ảnh hưởng đến hòa bình, an ninh, ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Và trong khu vực và trên thế giới.
Cái đó là cái rất lớn.
Còn những vấn đề khác tới đây cũng sẽ được thúc đẩy và được quan tâm.
Và thực ra cũng đã được đề cập ở trong tuyên bố Bàn Môn Điếm ngày 27 tháng 4 vừa rồi.
Tức là khả năng thống nhất bán đảo Triều Tiên.
Tức là thống nhất giữa Hàn Quốc và Triều Tiên, hai miền Triều Tiên.
Thì cái đó.
Cũng là một khả năng mà nguyện vọng đã được bày tỏ.
Nhưng theo tôi con đường đang rất dài.
Và người ta sẽ xúc tiến các cái nỗ lực.
Nhưng mà cái đường đi theo tôi nghĩ là rất khó khăn và lâu dài.
Rồi vấn đề hợp tác kinh tế giữa hai miền Triều Tiên.
Và hai miền Triều Tiên hoặc là Triều Tiên, Hàn Quốc với những đối tác khác.
Xoay quanh những cái dự án chung giữa hai miền Triều Tiên.
Theo tôi nghĩ cũng sẽ được thúc đẩy sớm.
Bởi vì đấy là lợi ích, đấy là thiết thực.
Đấy là để giải quyết và tạo ra một cái nền tảng cho những cái nỗ lực khác giữa hai bên.
Có hợp tác kinh tế, có mối quan hệ kinh tế.
Tất nhiên những mối quan hệ về nhân văn, về xã hội nữa, nhiều vấn đề.
Thì mới có cái nền tảng để hai bên thúc đẩy các cái mối quan hệ khác.
Các bên sẽ tiếp cận nhưng mà có rất nhiều trở ngại.
Và bởi vì lợi ích chiến lược cũng như lợi ích kinh tế và nhiều lợi ích đan xen.
Và có nhiều mâu thuẫn trong tất cả những cái vấn đề mà chúng ta vừa nêu.
Thì tiến trình đối thoại và hướng tới những cái điểm chung, điểm đồng thì đã được khởi phát.
Và dư luận cũng đang rất hy vọng vào thời gian tới để mà giải quyết được những vấn đề có trình tự ưu tiên.
Nhưng mà tất cả các vấn đề sẽ được xem xét.
Điều đầu tiên mà các bên cần phải thực hiện đó chính là xây dựng niềm tin lẫn nhau.
Và một lần nữa thì chúng ta cũng cần phải nhắc lại cái sự chủ động của nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Trong cái việc cân bằng nước lớn với các nhà lãnh đạo.
Nhưng cái tuyên bố chung Bàn Môn Điếm thì chúng ta cũng đã thấy.
Là nhắc tới triển vọng các cuộc đối thoại sắp tới đây sẽ là đối thoại ba bên.
Nghĩa là Liên Triều và Mỹ, hoặc là bốn bên có thêm Trung Quốc nữa.
Điều này có nghĩa là cơ chế mà chúng ta đã nhắc tới trong suốt nhiều năm qua là 6 bên.
Có thêm Nga và Nhật Bản ở đây nữa thì lại không được nhắc đến.
Thì ông nhà báo đánh giá như thế nào về cái điều này?
Nga và Nhật Bản chắc chắn là cũng sẽ có rất nhiều những lợi ích ở đây.
Theo tôi thì cơ chế sáu bên vẫn có thể là một cơ chế hữu hiệu và sẽ được tiếp tục thúc đẩy.
Trong tuyên bố Bàn Môn Điếm vừa rồi ấy, thì nhà báo vừa nhắc đến một cái thực tế là không nhắc đến Nhật Bản hay là Nga ở trong tuyên bố ấy. Thì
Thực ra ở cái phần tuyên bố ấy là nói về việc hướng tới ký kết cái hiệp ước hòa bình giữa Triều Tiên và Hàn Quốc.
Hiệp ước hòa bình để mà chốt lại những cái hậu quả của cuộc chiến tranh Triều Tiên năm 53 đấy.
Thì cuộc chiến tranh ấy thì Liên Xô không tham gia.
Do đó Nhật Bản không trực tiếp tham gia vào đấy.
Hồi đó là Trung Quốc có chí nguyện quân, Mỹ có tham gia và dưới cờ của Liên Hợp Quốc cũng có một lực lượng Liên Hợp Quốc nữa và hai miền Triều Tiên.
Thì để mà vượt qua cái hiệp định đình chiến, tức là từ cái hiệp định đình chiến tiến tới hai miền có thể ký kết cái hiệp ước hòa bình ấy, thì rõ ràng là những bên trực tiếp tham chiến thôi.
Mỹ, Trung Quốc, Hàn Quốc và Triều Tiên.
Thì do đó mà Nga, Nhật Bản và một số đối tác khác không được đề cập là vì thế.
Chứ còn tới đây giải quyết những vấn đề lớn hơn, chẳng hạn như phi hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên ấy, thì theo.
Bên vẫn sẽ được tiếp tục.
Chỗ này tôi muốn nhắc lại một cái là trước cái cuộc gặp thượng đỉnh 27 tháng 4 vừa rồi giữa hai nhà lãnh đạo của hai bên đấy.
Thì ông Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên đi thăm Nga.
Rồi vừa rồi ngay sau cuộc gặp thì Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc sang thăm Triều Tiên.
Tới đây có cuộc gặp giữa lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên.
Rồi có thể có cuộc gặp ba bên Hàn Quốc, Triều Tiên, Mỹ, vân vân.
Thì có nghĩa là các bên đối tác khác ấy, đều có dính dáng, đều có can dự, đều có quan tâm và sẽ tham gia giải quyết.
Nhiều vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Rõ ràng là các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên đang là một cái mối quan tâm chung của cộng đồng thế giới.
Và đặc biệt là các cường quốc cũng như là các quốc gia xung quanh.
Chúng ta cũng đã thấy rằng là riêng ở lĩnh vực kinh tế thôi thì cũng có những thông tin cho rằng là giá đất.
Ở một số khu vực biên giới giáp với Triều Tiên của Trung Quốc đang tăng rất mạnh.
Thậm chí là tăng gấp đôi chỉ sau khi mà có những thông tin vừa rồi qua các cuộc gặp thượng đỉnh vừa rồi.
Và đặc biệt là sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên sang thăm.
Trung Quốc. Còn vào đầu tuần tới thì tại Nhật Bản, thượng đỉnh ba nước Hàn, Nhật và Trung Quốc sẽ diễn ra.
Và chắc chắn là vấn đề hòa bình trên bán đảo Triều Tiên sẽ là một chủ đề thảo luận nổi bật tại các phiên họp này.
Nhưng tâm điểm của mọi sự chú ý sẽ đổ dồn về những sự chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Bây giờ thì chưa có thời gian và địa điểm cụ thể cho cuộc gặp này, nhưng mà hai bên đã thể hiện rõ sự thiện chí.
Và muốn có những kết quả tốt.
Thưa nhà báo Nguyễn Đăng Phát, nhà báo kỳ vọng gì về những cái kết quả khả dĩ có thể đạt được?
Trong cái cuộc gặp giữa hai cái nhân vật cũng rất là đáng chú ý, ông Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo tôi là kỳ vọng của toàn thế giới đặt vào đấy để mà có những cái bước cải thiện tình hình, cải thiện quan hệ giữa Mỹ và Triều Tiên.
Đồng thời cặp quan hệ này nó sẽ ảnh hưởng đến bán đảo Triều Tiên, ảnh hưởng đến quan hệ giữa hai nước này.
Với những nước khác, với Hàn Quốc, với Nhật Bản.
Với Trung Quốc, với Nga, với cộng đồng quốc tế thì bản thân nó là quan trọng.
Nhưng theo tôi sẽ có nhiều khó khăn, bởi vì theo tôi dự báo thì phía Mỹ cũng đặt ra nhiều cái điều kiện cho phía Triều Tiên.
Gần đây chúng ta cũng biết là ví dụ phía Hàn Quốc họ có nêu vấn đề là nếu giữa Hàn Quốc và Triều Tiên ký hiệp ước hòa bình.
Thì điều này cũng liên quan đến quân đội Mỹ đóng ở Hàn Quốc. Đấy là một vấn đề khác.
Thì đây cũng là những cái vấn đề chắc chắn Triều Tiên quan tâm.
Riêng trong cái vấn đề phi hạt nhân hóa thôi thì cái việc chờ đợi làm rõ cái quan điểm về cái điều này cũng rất khó khăn từ cả hai phía.
Mỹ thì đang đưa ra một cái quan điểm là sẽ cần phải nhìn thấy một cái sự phi hạt nhân hóa một cách toàn diện, có thể kiểm chứng và không thể đảo ngược.
Nhưng mà như thế nào thì cũng.
Bây giờ ví dụ nhà lãnh đạo Triều Tiên đã tuyên bố là sẽ đóng cửa bãi thử hạt nhân của họ và chấp nhận một cái sự kiểm chứng.
Giám sát nhất định nào đấy của bên ngoài, của quốc tế.
Thì ngay cả cái điều kiện kiểm chứng như thế nào tới đây cũng sẽ là bao nhiêu cuộc thương lượng đàm phán.
Điều kiện bên này đặt ra, điều kiện bên này đặt ra và bên nào chấp nhận được nhau thì nó mới diễn ra được.
Chứ không phải đơn giản cho quốc tế vào rồi cho thanh sát viên của nước nào, của tổ chức nào vào kiểm chứng những gì, đến đâu, mức độ như thế nào.
Riêng một chi tiết đấy cũng là đầy phức tạp.
Cho nên tuyên bố mới đưa ra là thiện chí, là kế hoạch.
Còn thực hiện nó thì cũng là.
Nhiều thử thách và nhiều khó khăn.
Nhất là giữa những đối tác mà đã hàng chục năm quan hệ hoặc là thù địch hoặc là rất khó khăn, chống phá nhau kịch liệt.
Và hiện nay trong cái mối quan hệ giữa Triều Tiên và Mỹ vẫn là mối quan hệ một bên bị trừng phạt cấm vận.
Và Triều Tiên vẫn bị Mỹ xếp vào một trong số rất ít những quốc gia có vấn đề mà Mỹ thù địch.
Do đó tới đây tất nhiên cuộc gặp lịch sử.
Giữa hai nhà lãnh đạo, nhưng mà cái quy chế mà cái nhãn mà bị Mỹ gán cho đấy có được dỡ bỏ hay không thì chúng ta cũng còn phải xem.
Điều đó cũng cho thấy rằng là tất cả sẽ không thể giải quyết trong một cuộc gặp.
Nhưng chúng ta cũng vẫn ghi nhận là đây đang là một cái thời điểm lịch sử với cơ hội lớn, có thể nói là lớn nhất từ trước đến nay.
Hàng loạt các cuộc gặp thượng đỉnh đã được diễn ra và nó cho thấy rằng Triều Tiên cũng đã quay trở lại là một cái mối quan tâm có thể nói là lớn nhất của nước Mỹ ở thời điểm này.
Và Tổng thống Donald Trump cũng có cơ hội để trở thành Tổng thống Mỹ đầu tiên có cơ hội xử lý dứt điểm vấn đề Triều Tiên.
Nếu điều đó xảy ra thì chúng ta cũng và thế giới cũng sẽ ghi nhận những sự nỗ lực của các nhà lãnh đạo.
Không tiếc gì có lẽ là một cái sự vinh danh nào đó, đúng không ạ?
Một lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Nguyễn Đăng Phát đã có những chia sẻ với chương trình.
đến đây thì chương trình nhìn từ hà nội tuần này cũng xin được khép lại
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần.